Với người dân Quảng Trị, vào tháng 9 năm 1973, khi cuộc đấu tranh thống nhất đất nước của dân tộc ta vẫn đang trong giai đoạn ác liệt.
Chủ tịch Cuba Fidel Castro, người anh hùng của đất nước Cuba, đã vượt nửa vòng trái đất đến Việt Nam, rồi vào với vùng tuyến lửa.
Vị lãnh tụ của Cuba mong muốn tận mắt chứng kiến chiến trường ác liệt và cuộc chiến đấu anh dũng của nhân dân ta, gặp gỡ đồng bào và chiến sĩ miền Nam.
Vì vậy, đối với mỗi người dân nơi đây, không chỉ những người vinh dự có mặt trong ngày tháng lịch sử đó.
Mà cả những người của thế hệ hôm nay được sinh ra và lớn lên trong hòa bình cũng đều cảm thấy vô cùng tự hào và xúc động.
Hình ảnh của vị lãnh tụ Cuba Fidel Castro luôn sống mãi trong lòng mỗi người dân Quảng Trị.
Ông Dương Tú Anh, năm nay đã 80 tuổi, vẫn nhớ như in những kỷ niệm về chuyến thăm của Chủ tịch Cuba Fidel Castro tới Quảng Trị.
Lúc ấy ông Dương Tú Anh là bí thư huyện ủy huyện Cam Lộ.
Một trong những nơi mà lãnh tụ Fidel Castro đến thăm.
Hình ảnh người lãnh tụ của đất nước Cuba xuất hiện tại nơi từng diễn ra những trận chiến ác liệt nhất.
Khi đất đai vẫn còn vương mùi thuốc súng đã in sâu trong lòng những người được tận mắt chứng kiến như ông Dương Tú Anh.
Trở thành nguồn động viên, cổ vũ tinh thần cho cán bộ chiến sĩ và nhân dân trong những tháng ngày cam go ấy.
Đối với cụ đã đi 2-3 vạn cây số mà đến một cái vùng giải phóng quan sát.
Cái vùng giải phóng mà đế quốc Mỹ đã gây ra những cái tai vạ khủng khiếp.
Đối với tôi, có thể nói là một vinh dự, nhưng mà đồng thời thúc giục mình, như đồng chí Fidel Castro nói.
Nhất định Việt Nam sẽ được giải phóng.
Trong những ngày này, khi vừa nghe tin Chủ tịch Cuba Fidel Castro qua đời.
Ông Dương Tú Anh không khỏi bùi ngùi tiếc nuối, nhớ lại những kỷ niệm về chuyến thăm cách đây 43 năm.
Về những cử chỉ thân thiện, tình cảm của nhà lãnh đạo Cuba dành cho nhân dân Quảng Trị.
Khi nghe đài báo đồng chí Fidel Castro qua đời thì tôi thấy rất buồn.
Đồng thời cũng nhớ lại hình ảnh của người tại 241 nhà chính phủ cách mạng lâm thời Cộng hòa miền Nam Việt Nam.
Mất đi một con người, một lãnh tụ.
Vĩ đại của Cuba, đồng thời là người bạn lớn của nhân dân Việt Nam.
Còn đối với thế hệ những người được sinh ra trong hòa bình, khi đất nước đã hoàn toàn thống nhất.
Chỉ được biết về Chủ tịch Cuba Fidel Castro và chuyến thăm của Chủ tịch đến Quảng Trị qua những thước phim.
Những bức hình tư liệu, nhưng dường như vẫn có sợi dây tình cảm vô hình kết nối.
Đó không chỉ là sự ngưỡng vọng, tiếc thương đối với một bậc vĩ nhân.
Mà còn là tình cảm rất đỗi gần gũi, trọn tình trọn nghĩa của mỗi người dân Quảng Trị.
Là một người thanh niên trẻ lớn lên.
Trong cái thời bình của mảnh đất con người Quảng Trị.
Cũng mong muốn là gửi lời một cái lời chia buồn sâu sắc.
Cũng như là một sự đồng cảm cùng với nỗi đau của người dân Cuba.
Và hình ảnh của lãnh tụ Fidel Castro sẽ luôn sống mãi trong tình cảm của mỗi người dân Việt Nam.
Trong niềm tiếc thương mất mát trước sự ra đi của lãnh tụ Cuba Fidel Castro.
Mỗi người dân Việt Nam, đặc biệt là nhân dân Quảng Trị.
Lại càng đong đầy hơn những tình cảm dành cho người bạn lớn của dân tộc Việt Nam.
Những tình cảm ấy sẽ còn sống mãi.
Vẹn nguyên như những ngày khi Chủ tịch Cuba Fidel Castro đặt chân đến Việt Nam và đến Quảng Trị.